Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 1 năm 2017 sẽ áp dụng mức lương tối thiểu vùng.
Từ 2.580.000 đồng đến 3.750.000 đồng một tháng đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Theo đó, đối tượng áp dụng gồm người lao động làm việc theo chế độ hợp đồng lao động.
Theo quy định của Bộ luật Lao động, doanh nghiệp thành lập, tổ chức quản lý và hoạt động theo luật doanh nghiệp.
Hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã, tổ hợp tác, trang trại, hộ gia đình, cá nhân và tổ chức khác của Việt Nam.
Có thuê mướn lao động theo hợp đồng lao động.
Mức lương tối thiểu vùng áp dụng đối với người lao động làm việc ở doanh nghiệp từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 như sau.
Vùng 1 là 3.750.000 đồng một tháng, vùng 2 là 3.320.000 đồng trên một tháng.
Vùng 3 là 2.900.000 đồng trên một tháng, vùng 4 là 2.580.000 đồng trên một tháng.
Như vậy, mức lương tối thiểu vùng mới cao hơn mức lương hiện nay khoảng 180.000 đồng đến 250.000 đồng trên một tháng.
Nghị định cũng yêu cầu khi thực hiện mức lương tối thiểu vùng, quy định doanh nghiệp không được xóa bỏ.
Hoặc cắt giảm các chế độ tiền lương khi lao động làm thêm giờ, làm việc vào ban đêm.
Làm việc trong điều kiện lao động nặng nhọc, độc hại, chế độ bồi dưỡng bằng hiện vật đối với các chức danh nghề nặng.

Hại và bằng các chế độ khác theo quy định của pháp luật lao động.